Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 24 về việc tăng cường xử lý vi phạm pháp luật về đê điều.
Chỉ thị nêu rõ, để tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước, ngăn chặn, xử lý kịp thời các vi phạm pháp luật về đê điều.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Triển khai thực hiện nghiêm quy định của pháp luật về đê điều và các quy định pháp luật khác liên quan.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường quản lý đê điều, chỉ đạo cơ quan.
Chức năng và cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp ở địa phương thực hiện đầy đủ trách nhiệm ngăn chặn.
Xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Thường xuyên kiểm tra, kịp thời phát hiện hành vi vi phạm, ngăn chặn ngay từ khi mới phát sinh.
Xử lý nghiêm, kiên quyết, dứt điểm từng vụ vi phạm, gắn trách nhiệm của người đứng đầu.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy chính quyền địa phương trong việc để xảy ra các vụ vi phạm.
và kết quả xử lý vi phạm pháp luật về đê điều trên địa bàn.
Các tỉnh, thành phố tổ chức các đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra xử lý thường xuyên, đột xuất.
Mở các đợt cao điểm xử lý vi phạm, nhất là các vi phạm nổi cộm.
Đồng thời tổ chức lập ra soát nội dung phương án phòng chống lũ của tuyến sông có đê.
Phương án phát triển hệ thống đê điều thuộc phạm vi quản lý của địa phương trong quy hoạch tỉnh.
Theo quy định của pháp luật về quy hoạch, tổ chức quản lý chặt chẽ công trình đê điều, đất trong hành lang bảo vệ đê điều, bãi sông theo đúng quy định.
Của pháp luật về đê điều và các quy định của pháp luật khác có liên quan.